Thông tin cuối cùng về cơn bão số 12, chiều nay mùng 10 tháng 11, áp thấp nhiệt đới suy yếu từ cơn bão số 12 đã suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Tây Nguyên.
Hồi 16 giờ chiều nay, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở khoảng 12,5 độ Vĩ Bắc, 108,2 độ Kinh Đông, ngay trên khu vực Tây Nguyên.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 40 km một giờ.
Dự báo trong 12 giờ tới, vùng áp thấp tiếp tục di chuyển theo hướng Tây và tan dần.
Mưa lớn ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Phú Yên và khu vực Tây Nguyên còn diễn biến phức tạp.
Cần chú ý theo dõi trong các bản tin dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, trưa nay sau khi đổ bộ vào đất liền, bão số 12 đã suy yếu thành một vùng áp thấp. Do ảnh hưởng của bão.
Thì sáng nay, nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa đã có mưa to kèm theo gió lớn.
Theo thống kê thì toàn tỉnh Khánh Hòa có gần 55 căn nhà bị tốc mái, hai trường hợp bị thương, nhiều diện tích cây trồng, lúa, hoa màu bị thiệt hại.
Huyện Vạn Ninh, tàu se 2 đang tạm dừng tại xã Đại Lãnh do đường sắt bị ngập nước.
Một số tàu cá thì bị va đập với các tàu thuyền khi cùng neo đậu tránh bão tại bến tàu Cửa Bé, thành phố Nha Trang.
Trong chiều nay, công tác khắc phục hậu quả đang được các lực lượng tiếp tục khẩn trương triển khai.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết đã quyết định tạm dừng khai thác một số sân bay ở khu vực miền Trung và miền Nam do ảnh hưởng của bão số 12.
Trước đó, đối với khu vực miền Trung.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu lãnh đạo cảng hàng không và cảng vụ hàng không.
Báo cáo ngay lãnh đạo cục khi có đề xuất khẩn cấp và khai thác do ảnh hưởng của cơn bão số 12.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bão số 12 suy yếu thành vùng áp thấp nhiệt đới.
Sẽ gây mưa lớn tại các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Vì vậy nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở khu vực này là rất cao.
Do có lượng mưa to đến rất to từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi với tổng lượng mưa phổ biến từ 150 đến 350 mm.
Đặc biệt trên các sông từ Quảng Bình đến Khánh Hòa.
Và khu vực Tây Nguyên sẽ xuất hiện ít nhất một đợt lũ ở mức báo động 2 đến báo động 3.
Có sông trên báo động 3 nên nguy cơ ngập lụt, lũ quét và sạt lở đất rất cao.
Vì đây là khu vực đã chịu tổn thương nặng nề từ các đợt bão trước. Cái điều đầu tiên là chúng ta phải đảm bảo an toàn cho người dân. Hiện nay.
Rất nhiều dân của chúng ta đang phải ở những cái khu trú tránh tạm thời, chưa có cái nhà để đảm bảo an toàn. Thì đây là cái nhiệm vụ số 1. Không những chỉ ở cái khu vực sạt lở đất, lũ quét là cái trọng tâm, mà chúng ta còn phải đảm bảo an toàn cho dân.
Ở những cái khu vực mà có nguy cơ ảnh hưởng nặng nề bởi cái cơn bão cũng như ngập lụt ở cái dải ven biển và các cái tuyến đảo của chúng ta.
Nhưng mà cơn bão nó vào thì nó lại gây sạt lở đất, mưa lớn gây sạt lở đất.
Thiệt hại do mưa lũ là rất nặng nề.
Các tình huống xảy ra như vậy thì các lực lượng, đặc biệt là quân đội.
Công an, các bộ ngành, các thành viên của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Các thành viên của ban chỉ đạo của Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố tìm kiếm cứu nạn.
Tập trung quyết liệt ứng phó và cứu trợ, cứu nạn, hỗ trợ người dân.
Đặc biệt là các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội.
Cùng với đó, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Cũng yêu cầu các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên triển khai ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Và bão số 13, bảo đảm an toàn hạ du các hồ chứa, khẩn trương khắc phục hậu quả mưa bão đợt vừa qua.
Khôi phục sản xuất, ổn định cuộc sống, nhất là tại các khu vực bị lũ quét, sạt lở đất.
và những nơi trũng thấp còn bị ngập lụt chia cắt.
Thưa quý vị, sáng nay lãnh đạo xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Trên địa bàn xã vừa xảy ra một vụ sạt lở núi khiến cho một người phụ nữ bị vùi lấp và tử vong.
Theo thông tin ban đầu, lúc 9 giờ 30 phút ngày 10 tháng 11, một nửa quả núi bất ngờ sạt lở.
Khiến đất đá đổ xuống làm sập căn nhà và khiến cho bà Nguyễn Thị Nga, 43 tuổi.
Trú tại thôn An Mỹ, xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh, đang ở bên trong nhà tử vong.
Trong thời điểm xảy ra vụ sạt lở, trong nhà chỉ có một mình bà Nga.
Hiện huyện Phú Ninh đang khẩn trương triển khai phương án di rời, sơ tán dân ra khỏi khu vực bị sạt lở.
Ngày 10 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết do ảnh hưởng của cơn bão số 12 và mưa lớn liên tục trong thời gian qua.
Nên ở trên địa bàn đã xuất hiện tình trạng sạt lở đất ngay ở vùng trũng thấp.
Do đó, tỉnh Quảng Nam đã và đang chỉ đạo 9 huyện miền núi khẩn trương sơ tán dân đến với nơi an toàn.
Do ảnh hưởng của bão số 12 kết hợp với không khí lạnh.
Nên có mưa khá lớn ở khu vực miền núi.
Hơn nữa, cơn bão số 13 đang trên đường vào nên chắc chắn sẽ gây mưa to gió lớn liên tục từ nay đến tuần sau.
Do đó khả năng xuất hiện sạt lở đất, lũ ống, lũ quét ở miền núi của Quảng Nam là rất cao.
Vì vậy, các địa phương cần khẩn trương thực hiện công tác sơ tán dân, nhất là 9 huyện miền núi của tỉnh.
Đối với khu vực đồng bằng ven biển cần ra soát lại phương án về sơ tán dân và tổ chức di rời kịp thời.
Hiệu quả nhằm tránh thiệt hại do bão lũ gây ra.